Theo kế hoạch ban đầu, thì Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ sẽ cho học sinh và sinh viên trên địa bàn trở lại trường vào ngày 2 tháng 3.
Nhưng mà hiện nay thì số lượng người về từ Hàn Quốc lại tăng cao hơn so với dự kiến.
Chính vì vậy mà Đại học Cần Thơ đã quyết định cho sinh viên không trở về học tập ở trường mà học trực tuyến trong 2 tuần tới.
Thông báo này thì vừa được đưa ra vào cuối ngày hôm qua. Tính đến hết ngày 29 tháng 2, mọi công tác chuẩn bị để sinh viên trở lại trường học của Đại học Cần Thơ đã sẵn sàng. Tuy nhiên, trước diễn biến ngày càng phức tạp của tình hình dịch COVID-19, theo đó trưa ngày 1 tháng 3, bà Trần Thị Thanh Hiền, Phó Hiệu trưởng trường Đại
Được biết, trường Đại học Cần Thơ hiện có 4 khu đào tạo với hơn 1.800 cán bộ giảng viên và hơn 40.000 sinh viên, học viên các hệ đào tạo.
Tương tự như Đại học Cần Thơ, trường Cao đẳng nghề Cần Thơ cũng thay đổi lịch học, tiếp tục cho sinh viên nghỉ tiếp đến ngày 9 tháng 3 mới nhập học trở lại.